Bạo loạn tại Pháp đã lan sang thành phố Lausanne của Thụy Sĩ và cảnh sát nước này cho biết là họ đã bắt giữ 7 người trong đêm ngày hôm qua, 6 trong số đó là trẻ vị thành niên.
Cảnh sát Thụy Sĩ cho biết do bị kích động trước các cuộc biểu tình bạo lực tại Pháp, hơn 100 thanh thiếu niên đã tập trung tại trung tâm thành phố Lausanne và phá hoại nhiều cơ sở kinh doanh.
Những người bị bắt giữ nằm trong độ tuổi từ 15 đến 17 tuổi, gồm ba người phụ nữ gốc Bồ Đào Nha, Bosnia và Somali, cùng với ba nam giới gốc Georgia, Serbia và Thụy Sĩ.
Bạo lực bắt đầu nổ ra tại thành phố nói tiếng Pháp này trong đêm ngày 1 tháng 7 sau một số lời kêu gọi trên mạng xã hội.
Khoảng 50 sĩ quan cảnh sát đã được triển khai và không ghi nhận thương vong. Nhà chức trách đang tiến hành điều tra làm rõ vụ việc.
Trong khi đó, nước Pháp đã trải qua đêm thứ năm liên tiếp xảy ra bạo loạn sau vụ cảnh sát bắn chết một thiếu niên 17 tuổi do người này không tuân thủ hiệu lệnh khi tham gia giao thông.